Thủ tướng Chính phủ vừa yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất thí điểm đào tạo trình độ cao đẳng cho học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Đây được xem là một giải pháp để nâng cao chất lượng của nguồn nhân lực.
Trong số những học sinh ngồi đây, không phải em nào cũng nhất thiết phải đỗ vào một trường trung học phổ thông nào đó.
Thế nhưng với cái tuổi ăn chưa no lo chưa tới thì việc chọn con đường ngắn nhất phù hợp năng lực, hoàn cảnh và nhu cầu thực tế lại là một thứ không dễ với các em.
Bởi vậy, điều này sẽ rất cần sự định hướng tư vấn của thầy cô và gia đình.

Trường cũng định hướng để các em chuyển sang học ở các trường nghề. Ở đó thì các em vừa được vẫn được học các kiến thức văn hóa, đồng thời là có thể học một cái nghề cho tương lai của mình. Thì những năm vừa qua thì nhà trường đã làm rất là tốt cái công tác này.
Và các học sinh của nhà trường cũng tham gia học nghề tại các trường nghề trong thành phố.
Và mong muốn của nhà trường là không có học sinh nào mà sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở mà sẽ ở nhà.
Mà các con đều có những cái môi trường để các con có thể tiếp tục học.
Và một điểm mới trong năm nay được nhiều phụ huynh quan tâm, đó là học sinh tốt nghiệp lớp 9 có thể đăng ký học hệ cao đẳng chính quy.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý tại chỉ thị số 24 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc đẩy mạnh phát triển nhân lực có kỹ năng nghề, góp phần nâng cao năng suất lao động.
Tăng năng lực cạnh tranh quốc gia trong tình hình mới, đồng thời khẳng định vai trò tự chủ của các trường cao đẳng nghề.
Đẩy mạnh được tự chủ của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, các cơ sở dạy nghề.
Sự tự chủ sẽ giúp cho các trường năng động hơn và khi đó thì các trường sẽ thích ứng nhanh hơn và đáp ứng được yêu cầu và nhu cầu tốt hơn.
Trên thực tế, thời gian qua, một số trường trung cấp cao đẳng của hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Đang thí điểm tuyển sinh đào tạo học sinh hoàn thành bậc trung học cơ sở, thường được gọi là mô hình 9 cộng.
Đây được xem như một giải pháp đáp ứng yêu cầu phân luồng mạnh sau bậc trung học cơ sở.
Giúp tiết kiệm thời gian tiền bạc cho cả người học cũng như xã hội, thay vì mất thêm 3 năm theo học trung học phổ thông.
Sau khi học xong lớp 9, học sinh đăng ký học hệ cao đẳng chính quy và gia nhập thị trường lao động sớm hơn.
Đồng thời các em vẫn có cơ hội học tiếp lên đại học sau này.